Sáng nay thì chắc chắn rằng là quý vị sẽ không còn phải chật vật len giữa các dòng xe cộ đông nghịt.
Có khi mất tới cả tiếng đồng hồ để tới trường, tới nơi làm việc như những ngày trong tuần.
Một thông tin tích cực nữa đối với người dân thủ đô đó là trong 2 ngày cuối tuần này.
Thời tiết sẽ rất thuận lợi cho các hoạt động vui chơi ngoài trời.
Trước khi nhiệt độ tăng lên ngưỡng nắng nóng vào thứ hai tuần sau với mức nhiệt cao nhất lên tới 37 độ.